Cuộc thi bông sen vàng thủ đô đã đến vòng chung kết để tìm ra những bông sen vàng tỏa sáng và nổi bật trong giới doanh nhân thủ đô.
Đến thời điểm này, ban tổ chức đã lọc ra 15 thí sinh đủ điều kiện để bước tiếp vào vòng chung kết.
Các thí sinh đủ điều kiện sẽ thực hiện một video có thời lượng 60 giây giới thiệu về bản thân và doanh nghiệp.
Khán giả sẽ bình chọn cho video của thí sinh thông qua website, Facebook cuộc thi và qua hệ thống tin nhắn.
Bên cạnh đó, những buổi talk show đồng hành hỗ trợ các thí sinh thực hiện thử thách được tổ chức thường xuyên với sự tham gia của các diễn giả đầu ngành.
Ban giám khảo đã chọn ra top 15 thí sinh xuất sắc tranh tài trong vòng chung kết.